Chế độ ăn hay chế độ dinh dưỡng là một khái niệm dinh dưỡng học chỉ về tổng lượng thực phẩm được tiêu thụ để đáp ứng nhu cầu sinh tồn và phát triển.
Tùy vào mục đích với sức khỏe, hình thể và nhu cầu sử dụng. Hiện nay có rất nhiều các chế độ ăn đang được cộng đồng áp dụng.
Theo thống kê của Viện Dinh dưỡng Quốc gia, trong 13 năm trở lại đây, có tới 75% người Việt tử vong do các bệnh không lây nhiễm có liên quan đến chế độ ăn bất hợp lý.
Các bệnh phổ biến như ung thư, tiểu đường, tim mạch, loãng xương, gút.
Những trường hợp người trẻ mắc các loại ung thư có nguyên nhân từ ăn uống ngày càng nhiều.
Bạn trẻ này là một ví dụ điển hình.
mình thích ăn những các cái đồ ăn mà được chế biến ra công rất là nhiều một chất bảo quản
Cái đồ ăn mà được chế biến gia công rất là nhiều chất bảo quản, ví dụ như là đồ ăn đóng hộp này, rồi thì bún phở các thứ, rất là nhiều hàng the.
Mình rất thích ăn những cái đồ mà nó cay và nóng vì nó ngon miệng mà, thế nên đồ cay nóng thì lại rất là hại cho gan.
Chế độ ăn không lành mạnh và lối sống hiện đại thiếu khoa học là nguyên nhân khiến ung thư và các bệnh lý nguy hiểm ngày càng trẻ hóa và gia tăng.
Vì vậy, dựa vào đặc điểm bệnh lý và điều trị bệnh, những chế độ ăn đầu tiên đã xuất hiện với mục đích chữa bệnh và phù hợp với từng thể trạng khác nhau.
Như vậy là một người 50 kg thì ăn 50 gram protein đến 75 gram protein.
Đấy là một cái nguyên tắc không thể.
Nó có mấy chế độ ăn riêng, cái đó phải có anh tư vấn.
Không thể vừa được. Bắt đầu, anh bắt đầu.
Không chỉ là nguyên nhân dẫn đến các bệnh lý.
Nguy hiểm với sức khỏe con người.
Chế độ ăn là yếu tố quan trọng quyết định vẻ đẹp hình thể.
Việc xây dựng các chế độ ăn khác nhau cũng được ra đời, hình thành trong tập luyện.
Tức là cơ thể chúng ta sẽ có cái chỉ số gọi là chỉ số BMR, là cái chỉ số lượng calo sinh tồn hàng ngày.
Tức là bạn sẽ đốt ra bao nhiêu để bạn ăn ngủ sinh hoạt và sống, không tính vận động.
Vận động là gọi là cái thêm vào, không phải ngày nào bạn cũng.
Nếu bạn ăn mà bạn muốn giảm cân thì bạn vẫn phải ăn bằng cái lượng calo sinh tồn đấy.
Và các bạn kết hợp tập luyện để nó đốt thêm calo.
Bằng cách tính các thành phần trong khẩu phần ăn với các yếu tố dinh dưỡng như carbon hydrate, fat và protein.
Các chế độ ăn với quan niệm khác nhau được ra đời như Eat Clean, Low Carb, Keto.
Mỗi chế độ ăn đều được xây dựng dựa trên những căn cứ nhất định và phát huy hiệu quả nhất.
Khi chế độ được xây dựng trên đặc điểm của từng.

Tùy theo cơ địa của mỗi người mà bác sĩ có thể xây dựng cho từng người theo một cái chế độ ăn cho nó hợp.
Thứ nhất là vừa hợp khẩu vị, vừa hợp ý thích.
Và thứ hai là hợp với cả cái thể trạng cũng như là cơ địa của từng người như vậy.
Có như vậy thì chúng ta ăn kiêng, ăn chế độ ăn nhưng mà phải đúng cách thì chúng ta mới có thể đảm bảo được sức khỏe.
Và thứ hai là chúng ta mới có thể duy trì được cân nặng lâu dài.
Chế độ ăn cần được xây dựng phù hợp với thể trạng cơ thể.
Và việc áp dụng nhưng không qua nghiên cứu và tìm hiểu kỹ lưỡng có thể gây ra nhiều hậu quả.
Trước khi có một thân hình đẹp và trở thành huấn luyện viên thể hình.
Chị Ngọc đã từng áp dụng rất nhiều chế độ ăn khác nhau.
Chính vì mong muốn nhanh chóng giảm cân mà không hiểu rõ về cơ thể và tìm được chế độ ăn uống phù hợp.
Chị Ngọc đã phải đối diện với tình trạng mệt mỏi trong thời gian dài.
Chế độ ăn thì rất là nhiều nhiều cái.
No carb, không có tinh bột này.
Hay là ăn nguyên trái cây rất là nhiều, nhưng mà mình lại không thể theo được những cái chế độ đấy.
Thật ra là nó cũng có kết quả, nó cũng có giảm cân, nhưng mà trong cái thời gian nhất định thì thôi, xong rồi mình thời gian mình sử dụng nó lâu quá mà không có tinh bột ấy.
Thì mình hay bị mệt, cái cơ thể của mình nó không được nhiều năng lượng nữa, cứ hay mệt.
Bị buổi chiều ấy, cảm giác lúc nào cũng.
Uể oải, nó không có năng lượng nữa.
Đây cũng là tình trạng mà không ít người gặp phải.
Khi áp dụng các chế độ ăn khác nhau.
Ví dụ như có rất là nhiều bạn ăn low carb.
Tức là bỏ hoàn toàn tinh bột.
Thì cái hậu quả mà các bạn ấy.
Ví dụ như 1-2 ngày thì nó không sao.
Tuy nhiên thì khi mà cơ thể của mình thiếu quá.
Là nhiều tinh bột trong một thời gian rất là dài.
Thì dẫn đến việc là các bạn ấy.
Giảm suy giảm trí nhớ này.
Rồi là đầu óc của các bạn.
Nó không được tập trung.
Hoặc là hay bị đau đầu hơn.
Hoặc là đối với những người mà rất là hay.
Ăn nhiều rau nhưng mà lại bỏ thịt.
Thì dẫn đến các cái cơ của các bạn.
Bị lỏng lẻo rất là nhiều.
Bởi vì cơ thể của mình không cung cấp đủ đạm.
Rất là nhiều các chế độ ăn.
Tuy nhiên thì các bạn không cân bằng được.
Dẫn đến việc là.
Cơ thể nó bị hệ lụy rất là nhiều.
Để có một chế độ ăn phù hợp.
Và phát huy hiệu quả nhất với cơ thể.
Người sử dụng cần chú ý.
Tìm hiểu kỹ về chế độ ăn trước khi áp dụng.
Cần tham khảo chuyên gia dinh dưỡng.
Và bác sĩ trước khi xây dựng.
Các chế độ ăn cá nhân.
Các chế độ ăn phải phù hợp.
Với đặc điểm và thể trạng sức khỏe.
Không tự ý áp dụng.
Và thay đổi đột ngột các chế độ.